Từ năm 2010 đến nay, trên Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra 13 vụ cháy tàu vỏ gỗ.
Trong 2 tháng đầu năm 2017 đã xảy ra hai vụ.
Tỉnh Quảng Ninh cũng đã có chủ trương đến năm 2030 sẽ dừng đóng tàu du lịch vỏ gỗ.
Tiến tới chấm dứt hoạt động kinh doanh chủng loại tàu này.
Vụ cháy tàu QN 2071 là vụ cháy tàu vỏ gỗ thứ hai kể từ đầu năm tới nay.
Trước đó là vụ cháy tàu du lịch vỏ gỗ mang tên Ánh Dương QN 3598 trên Vịnh Hạ Long, Quảng Ninh vào sáng ngày 10 tháng 1.
Cả hai tàu xảy ra cháy đều là tàu du lịch vỏ gỗ hoán cải theo chủ trương của tỉnh Quảng Ninh từ năm 2010 trở lại đây.
Từ năm 2010 đến nay, đã có 13 vụ cháy tàu vỏ gỗ hoán cải, khiến tỉnh Quảng Ninh phải cân nhắc lại chủ trương này.
Nếu mà kiểm soát cái quy trình này chặt chẽ thì cái việc mà hoán cải tàu cũng như là đóng mới tàu du lịch.
Thì sẽ đảm bảo điều kiện để hoạt động.
Tuy nhiên là trong quá trình khai thác thì có thể không loại trừ cái việc mà chủ tàu có thể là tự ý bổ sung thêm những trang thiết bị.
Những vật liệu dễ cháy để đáp ứng cái nhu cầu phục vụ khách.
Tuy nhiên, theo những người có kinh nghiệm lâu năm làm nghề đóng và kinh doanh tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Cách hoán cải tàu hiện nay không bảo đảm đủ an toàn.
Thực chất chỉ là cách để chủ tàu lách luật, kéo dài độ tuổi khai thác.
Về bản chất, những con tàu này vẫn là tàu vỏ gỗ, phần cách âm cách nhiệt làm bằng vật liệu dễ cháy.
Cộng thêm hệ thống điện cũ nát nên nguy cơ chập cháy rất cao.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi thấy nổi lên đó là nguyên nhân cháy do hệ thống điện và thiết bị điện.
Đối với các tàu du lịch vỏ gỗ thì hệ thống điện và thiết bị điện được trang bị và lắp đặt.
Đi sát với lại các cái lớp gỗ và các cái lớp vật liệu trang trí nội thất.
Và đi toàn bộ tới các cái phòng, các buồng làm việc trên các tàu du lịch.
Cho nên là khi xảy ra sự cố hệ thống điện, thiết bị điện thì cái nguy cơ cháy và cháy lan ra toàn bộ tàu là rất lớn.
Mục tiêu Quảng Ninh đang thực hiện là giảm số lượng đội tàu, tiến tới xóa bỏ tàu vỏ gỗ.
Và xóa bỏ mô hình tàu du lịch nghỉ đêm trên Vịnh Hạ Long.
tỉnh quảng ninh cũng đang dành nhiều chú ý
Chế độ ưu tiên, khuyến khích các chủ tàu vỏ gỗ trên Vịnh Hạ Long đăng ký đóng mới.
thay thế bằng tàu vỏ thép theo thiết kế được cấp có thẩm quyền phê duyệt.